Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Thị Thanh, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Là giám đốc của một công ty kinh doanh dịch vụ lưu trú trên địa bàn về hành vi trốn thuế.
Theo điều tra, từ tháng 1 năm 2018, Thanh thành lập và điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thủy Thanh kinh doanh lĩnh vực lưu trú.
Từ năm 2019 đến năm 2021, Thanh đã chỉ đạo nhân viên bỏ ngoài sổ sách kế toán.
Rất nhiều khoản doanh thu của công ty và chiếm đoạt số tiền thuế hơn 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, khi điều hành hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn Đà Nẵng Thanh.
Trên lĩnh vực dịch vụ lưu trú và vận tải hành khách.
Thanh cũng đã để ngoài sổ sách nhiều khoản thu và trốn thuế số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Hiện vụ án đã được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc người phụ nữ cùng với con gái riêng bị chồng hờ đánh gây thương tích.
Xảy ra tại xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Võ Văn Nam, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nam và một phụ nữ sinh năm một nghìn chín.
Sống chung với nhau như vợ chồng tại nhà của Nam.
Do ghen tuông, đối tượng đã nhiều lần hành hung chị này cùng với con gái riêng của chị.
Sinh năm 2014 gây thương tích nặng.
Mẹ của nạn nhân sau đó đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Mua bán trái phép chất ma túy, Tăng Vinh, 39 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Vinh đã bị cơ quan công an bắt quả tang khi đang mang 100 g ma túy đi bán.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Vinh ở phường Tam Hiệp, lực lượng công an thu giữ thêm.
Một gói ma túy đá có trọng lượng 25 gram, một cân điện tử, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Bước đầu Vinh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đã lên thành phố Hồ Chí Minh mua số ma túy nói trên.
Với giá gần 40 triệu đồng để về cất giấu sử dụng dần và bán cho người nghiện.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh về tội cố ý gây thương tích.